Với chủ đề liên kết hội nhập và phát triển.
Thành phố Thái Nguyên, Sở Công Thương và Văn phòng Điều phối Xây dựng Nông thôn mới tỉnh Thái Nguyên.
Đã phối hợp tổ chức khai mạc hội chợ triển lãm Mỗi xã phường một sản phẩm năm 2015.
Tham gia hội chợ có 250 gian hàng đến từ 9 huyện, thành phố, thị xã trong tỉnh.
Và 150 đơn vị doanh nghiệp của 20 tỉnh thành phố trong cả nước.
Đây là lần đầu tiên Thái Nguyên tổ chức hội chợ này với mục tiêu thúc đẩy hợp tác phát triển sản xuất.
Quảng bá giới thiệu sản phẩm, tìm kiếm thị trường, xúc tiến đầu tư thương mại.
Nâng cao năng lực cạnh tranh khi nước ta đang hội nhập sâu rộng vào nền kinh tế thế giới.
Thông qua các hiệp định tự do thương mại thế hệ mới.
Ban tổ chức của hội chợ mỗi xã phường một sản phẩm Thái Nguyên năm.
Muốn gửi một cái thông điệp tới tất cả các doanh nghiệp, nhân dân và các tỉnh bạn.
Là xây dựng một cái thương hiệu phát triển bền vững về sản phẩm hàng hóa.
Với cái lần đầu tiên tổ chức này thì ban tổ chức hội chợ triển lãm.
Chúng tôi tập trung vào những cái sản phẩm mà của nông nghiệp để sau này tiếp tục đầu tư.
Những cái sản phẩm mũi nhọn để đủ sức cạnh tranh trên thị trường.
Các sản phẩm mang đến hội chợ lần này rất đa dạng và phong phú.
Được lựa chọn từ mỗi địa phương, doanh nghiệp và được kiểm duyệt chặt chẽ về phẩm cấp, chất lượng.
Đặc biệt, trong khuôn khổ hội chợ đã diễn ra hội thảo về nâng cao lợi thế cạnh tranh.
Cho sản phẩm địa phương có định hướng đến chất lượng sản phẩm hàng hóa.
Thì các cái đơn vị xã phường cũng như các hợp tác xã, các tổ hợp tác, các làng nghề.
Đem sản phẩm của mình ra đây để cùng trưng bày, cùng giới thiệu.
Và mình sẽ cảm thấy, cảm nhận được là cái sản phẩm của mình làm ra đang được khách hàng đánh giá như thế nào.
Và những cái gì mình đã làm được và những cái gì chưa làm được.
Kể cả về chất lượng sản phẩm, mẫu mã bao bì cũng như là quảng bá giới thiệu sản phẩm.
Nhân dịp này, tỉnh Thái Nguyên đã trao giấy chứng nhận sản phẩm công nghiệp nông thôn tiêu biểu của tỉnh.
Cho 19 sản phẩm. Theo kế hoạch, hội chợ diễn ra đến hết ngày 11 tháng 11 tới đây.